Những năm gần đây, năng suất lao động của Việt Nam tiếp tục cải thiện theo hướng tăng đều qua các năm.
Tuy nhiên vẫn ở mức thấp trong khu vực.
Các biện pháp giải pháp để tăng năng suất lao động đã được thảo luận tại hội nghị cải thiện năng suất lao động quốc gia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Bộ trưởng Kế hoạch Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Chủ trì hội nghị diễn ra sáng nay tại Hà Nội. Theo Tổng cục Thống kê, các yếu
thủ tướng nguyễn xuân phúc phó thủ tướng nguyễn trí dũng
Tiếp tục thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu lao động từ khu vực nông nghiệp sang khu vực công nghiệp và dịch vụ.
Từ lao động giản đơn sang phức tạp, từ khu vực có giá trị gia tăng thấp lên cao.
Cải cách khu vực tài chính ngân hàng để dòng vốn chảy vào khu vực có năng suất cao nhất.
Phân bổ nguồn lực theo tín hiệu thị trường, cải cách mạnh mẽ hơn khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Khơi thông các nguồn lực của xã hội, hỗ trợ khu vực tư nhân, hợp tác xã trở thành động lực của nền kinh tế.
Thúc đẩy và khuyến khích khởi nghiệp, ưu tiên các dự án FDI có chọn lọc.
Những ngành có giá trị tăng cao, công nghệ tốt, tiếp tục hội nhập kinh tế quốc tế theo hướng thương mại tự do. Thứ nhất là thúc đẩy cải cách mạnh mẽ hơn nữa các nền tảng về thể chế để mọi nguồn lực.
Có nguồn lực, có nguồn nhân lực có thể được quy động, phân bổ và sử dụng một cách hiệu quả nhất. Nhiệm vụ thứ hai đó là tập trung cải thiện tính hiệu quả của thị trường lao động ở cả phía cung, tức là phía người lao động, lẫn phía cầu, tức là phía doanh nghiệp của thị trường lao động.
Đảm bảo mọi người dân và doanh nghiệp có thể tham gia vào thị trường lao động với một chi phí giao dịch thấp nhất.
Tìm được việc làm hay lao động tốt nhất theo nguyện vọng, qua đó phát huy được tối đa năng lực vì yêu cầu của mình.
Thứ ba, tức là thiết lập một cơ chế khuyến khích đủ mạnh để thu hút những người tài năng, các chuyên gia giỏi.
Các nhà quản lý xuất sắc.
Đến với Việt Nam, đặc biệt là người Việt Nam nói chung, các tài năng Việt Nam đang ở nước ngoài nói riêng.
Trong đó có du học sinh của Việt Nam.
Thứ tư là xây dựng một cơ chế cán bộ mở trong các cơ quan nhà nước để thu hút người giỏi vào bộ máy nhà nước.
Đồng thời tạo dựng môi trường làm việc cùng với cơ chế cạnh tranh để chọn lọc và thúc đẩy những người tài năng.
Thủ tướng cho rằng cần chú trọng đào tạo kỹ năng chuyên môn người lao động.
Ưu tiên định hướng đào tạo các tài năng cá biệt, khuyến khích người tài.
Đầu tư cho lao động chất lượng cao và phát triển ứng dụng khoa học công nghệ sẽ đi song hành với nhau để phát huy hiệu quả.
Kết thúc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát động phong trào cải thiện năng suất lao động quốc gia.